Thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Hiện Ủy ban nhân dân xã đã có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân huyện Thăng Bình đề nghị hỗ trợ các ngư dân.
Trên tàu câu mực bị cháy tại khu vực quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 18 tháng 2, tàu câu mực do ông Tô Xuân Thạnh.
Sinh năm 1972, trú tại xã Bình Minh, trong lúc đang đánh bắt trên vùng biển gần khu vực đảo.
Thuộc quần đảo Trường Sa thì bất ngờ bốc cháy.
Khi tàu bị cháy, rất may đã có tàu cá của ngư dân đang hoạt động gần đó kịp thời ứng cứu.
Và đưa 33 thuyền viên lên tàu an toàn. Vụ cháy ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do chập điện trong quá trình hoạt động trên biển.